Sáng nay 22 tháng 11, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều.
Đa số đại biểu đồng tình về sự cần thiết và lần sửa đổi lần này của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều.
Tuy nhiên, theo ý kiến của một số đại biểu, dự thảo lần này cần chú trọng đến công tác cảnh báo, dự báo nhiều hơn.
Vì đây là điểm tồn tại thời gian qua.
Thông tin truyền thông cảnh báo cho nhân dân thời gian qua thực hiện rất tốt.
Tuy nhiên, có lúc có nơi cảnh báo không chính xác kịp thời, thường là dự báo.
Việc này hết sức nguy hiểm cho công tác phòng chống, sẽ không kịp thời đối phó hoặc có kế hoạch phòng chống.
Thì diễn biến không như dự báo ban đầu, gây lãng phí thời gian, tiền bạc.
Cho nên việc trang bị thiết bị hiện đại, nhân lực đủ trình độ hiểu biết, dự báo đủ độ tin cậy.
Sẽ góp phần cho tổ chức cá nhân phòng ngừa không mất cảnh giác.
Một số đại biểu cho rằng dự thảo cần có quy định cụ thể về nguồn lực chủ yếu khắc phục sau thiên tai.
Nghiên cứu bảo hiểm rủi ro thiên tai để hạn chế việc trông chờ nguồn ngân sách nhà nước.
Có ý kiến cân nhắc về quy định về việc thành lập quỹ thiên tai ở trung ương.
Đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu bổ sung quy định về bảo hiểm rủi ro thiên tai.
Cho các công trình, tài sản của người dân trong vùng có nguy cơ cao thiên tai.
Bởi vì khi người dân tham gia hợp đồng bảo hiểm rủi ro.
Thì các công ty bảo hiểm này sẽ có trách nhiệm tư vấn, kiểm tra, giám sát.
Về an toàn phòng chống thiên tai cho các công trình, tài sản của người dân.
Khi đó sẽ hạn chế tối đa thiệt hại do thiên tai gây ra.
Nếu có thiệt hại xảy ra thì người dân sẽ được công ty bảo hiểm đền bù.
Cũng như là khôi phục sản xuất.
Dự thảo có đề nghị thành lập quỹ phòng chống thiên tai ở trung ương do Bộ Nông nghiệp quản lý.
Thì tôi đề nghị nội dung này cũng cần được cân nhắc.
Vì việc kêu gọi tiếp nhận các nguồn hỗ trợ quốc tế thông qua Hội Chữ thập đỏ.
Là tổ chức được Chính phủ giao là đầu mối quản lý tiếp nhận viện trợ nhân đạo.
Việc hình thành quỹ tại Bộ Nông nghiệp thì xem xét là có chồng chéo hay không.
Nếu thành lập thì Chính phủ làm rõ thêm mối quan hệ quản lý giữa quỹ và Hội Chữ thập đỏ.
Và vấn đề này thì có phát sinh cái cơ quan quản biên chế quản lý hay không?
Cũng trong phiên họp sáng nay, trước khi đại biểu thảo luận tại đoàn về công tác nhân sự.
Đại biểu nghe tờ trình đề nghị miễn nhiệm Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội khóa 14.
Tờ trình đề nghị phê chuẩn việc miễn nhiệm Bộ trưởng Bộ Y tế nhiệm kỳ.